Sự nhỉnh hơn cũng như sở trường trên mặt sân đất nện ở ngay set 1 bằng chiến thắng với tỷ số 6-2. Sang set 2, Nadal vẫn giành thế chủ động và còn xuất sắc hơn cả set 1 khi bẻ thành công game cầm giao bóng đầu tiên của Wawrinka để rồi tiếp tục đi đến chiến thắng 6-3 ở